Thưa quý vị, trước diễn biến của dịch Covid-19 đang có dấu hiệu phức tạp.
Tỉnh Cà Mau đã cho phép F không triệu chứng cách ly điều trị tại nhà.
Đây là tỉnh đầu tiên ở miền Tây cho phép F0 được điều trị tại nơi ở.
Và để được thực hiện mục tiêu này thì Cà Mau đã lập hàng loạt trạm y tế lưu động.
Đây là một trong hai trạm y tế lưu động ở phường 8 thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Trạm có 6 thành viên, trong đó có một bác sĩ được tăng cường từ trạm y tế phường.
Khi có thông tin từ người dân, cán bộ trạm sẽ xuống tận nhà lấy mẫu xét nghiệm, hướng dẫn người dân các biện pháp phòng dịch. Tụi em chỉ điều trị những cái thao tác đơn giản như là sốt hoặc là trị ho rồi đó. Viêm.
hướng dẫn người dân các biện pháp phòng dịch
Hiện Cà Mau có 96 trạm y tế lưu động trực thuộc các trung tâm y tế huyện thành phố.
Để chuẩn bị cho việc điều trị các f ở tại nhà.
Ủy ban tỉnh Cà Mau đã mời các chuyên gia từ thành phố Hồ Chí Minh tập huấn kiến thức điều trị.
Địa phương cũng đầu tư thiết bị y tế, cấp thuốc điều trị.
Hiện đã có 43 trạm y tế lưu động ở Cà Mau để sẵn sàng điều trị cho F.
Các trạm còn lại vẫn cần bổ sung thêm nhân lực, thiết bị và thuốc điều trị.
Ở các cái thành phố thì cái con người về cái trạm y tế lưu động thì chúng ta có thể là huy động.
Các lực lượng y tế tư nhân rồi y tế về hưu tham gia.
Nhưng đối với các địa phương thì cái tình hình này thì nói chung nhân lực là cũng còn thiếu.
Chúng ta chủ yếu là chúng ta chia ra cái nhân viên y tế trụ cột vẫn là y tế công.
Rồi sau đó chúng ta huy động thêm các lực lượng y tế tư nhân và y tế về hưu.
Cà Mau có 1.990 giường bệnh điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Để tránh nguy cơ quá tải hệ thống y tế.
Phương án F nhẹ được điều trị tại nhà là hướng đi đúng.
Nhưng để bệnh nhân an tâm điều trị tại nhà.
Các trạm y tế lưu động cần phải được đầu tư thêm thiết bị thuốc điều trị.
Và cả nguồn nhân lực chất lượng.
Cập nhật diễn biến của dịch bệnh COVID-19.
Trong những ngày gần đây, tại một số tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Như là Bạc Liêu, Cần Thơ, Sóc Trăng, Kiên Giang.
Liên tục ghi nhận các ca mắc covid mười chín mới tăng lên rất cao.
Trong đó, Bạc Liêu là địa phương đầu tiên ở miền Tây.
Đã nâng cấp độ dịch lên nguy cơ rất cao.
Tỉnh Bạc Liêu quyết định nâng cấp độ phòng chống dịch COVID-19 cấp tỉnh.
Từ cấp độ 2, nguy cơ trung bình lên cấp độ 4, nguy cơ rất cao.
Từ 12 h ngày 2 tháng 11 năm 2021.
Theo CDC Bạc Liêu, đến ngày 1 tháng 11.
Toàn tỉnh có hơn 3.600 ca mắc covid mười chín.
Chỉ tính trong 24 giờ qua có hơn 380 ca mắc.
Hơn 2.400 ca đang điều trị.
Còn tại Kiên Giang, trong vòng 7 ngày.
Từ ngày 25 đến ngày 31 tháng 10.
Địa phương ghi nhận thêm gần 2.000 ca mắc covid mười chín.
Tăng 1.385 ca.
So với 7 ngày trước đó.
Bình quân mỗi ngày phát sinh trên 280 ca.
Hiện Kiên Giang vẫn ở cấp độ 2.
Bắt đầu từ 9 giờ sáng ngày 1 tháng 11.
Thành phố Cần Thơ áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Theo cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Trừ quận Cái Răng cấp độ một.
Trong ngày, địa phương ghi nhận thêm 434 ca mắc COVID-19 mới.
Đây được xem là số ca F ghi nhận trong một ngày.
Cao nhất từ trước đến nay tại thành phố Cần Thơ.
Còn từ 12 h ngày hai tháng.
Mười một, tỉnh Sóc Trăng.
Chuyển cấp độ dịch từ nguy cơ thấp, vùng xanh.
Sang cấp độ nguy cơ trung bình, vùng vàng.
Hiện tỉnh Sóc Trăng đang đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine cho người dân.
Và bắt đầu tiêm vaccine cho người từ 16 đến 18 tuổi.
Trước tình hình diễn biến phức tạp.
Bộ Y tế đã có văn bản hòa tốc đề nghị các tỉnh, thành phố.
Khu vực Tây Nam Bộ tiếp tục thực hiện nghiêm, hiệu quả.
Biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Bộ Y tế đề nghị cần tăng cường giám sát, phát hiện sớm.
Các trường hợp nghi mắc covid 19 tại cộng đồng.
Kịp thời khoanh vùng cách ly xử lý triệt để ổ dịch.
Không để lây lan bùng phát trong cộng đồng.
Đồng thời triển khai tốt hoạt động y tế.
Tránh lây nhiễm chéo trong khu vực cách ly, khu phong tỏa.
Kiểm soát nghiêm, quản lý chặt chẽ khu vực biên giới.
Đặc biệt là các đường mòn lối mở.
Bộ Y tế cũng đề nghị các địa phương khu vực Tây Nam Bộ.
Phải đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Cho người từ 18 tuổi trở lên.
Ưu tiên cho đối tượng từ 50 tuổi trở lên.
đảm bảo an toàn hiệu quả.
Trong tháng 10 năm 2021 vừa qua.
Tỉnh Đắk Lắc đã ghi nhận số ca mắc covid mười chín tăng cao đột biến.
Và trở thành một trong những điểm nóng về dịch covid mười chín của cả nước.
Đối mặt với đợt dịch lớn.
Tỉnh Đắk Lắk đang huy động mọi nguồn lực để khống chế.
Hạn chế thấp nhất khả năng dịch bùng phát và lây lan trong cộng đồng.
Tính đến 16 h ngày 1 tháng.
Mười một Đắk Lắk ghi nhận 4.294 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 2.110 trường hợp đang điều trị.
Để ngăn chặn dịch bệnh lây lan mạnh trong cộng đồng.
Tỉnh đã chỉ đạo các cấp ngành địa phương tiếp tục tăng cường tuyên truyền.
Nâng cao ý thức của người dân trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm công tác phòng chống dịch.
Làm lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Và tỉnh cũng yêu cầu các cơ sở điều trị.
Tiếp tục nâng cao năng lực thu dung điều trị bệnh nhân.
Ngành y tế cần nhanh chóng bao phủ vaccine phòng covid mười chín trong cộng đồng.
Hôm nay Đà Nẵng bắt đầu tiêm mũi 1 vaccine COVID-19 Pfizer cho trẻ em.
Từ 15 đến dưới 18 tuổi trên địa bàn thành phố.
Căn cứ vào khả năng cung ứng vaccine của Bộ Y tế.
Và tình hình dịch bệnh tại địa phương tháng 11 này.
Ngành y tế thành phố sẽ tiêm cho khoảng 45.400 trẻ em từ 15 đến dưới 18 tuổi.
Tháng 11 và 12 sẽ tiêm cho hơn 56.
Trẻ em từ 12 đến 15 tuổi.
Đối tượng được tiêm là trẻ em tuổi từ 12 đến dưới 18 hiện đang cư trú trên địa bàn thành phố.
Bao gồm cả người nước ngoài và người Việt Nam ở nước ngoài.
Trong đó ưu tiên theo thứ tự lứa tuổi cao đến thấp.
Hiện đang theo học nuôi dưỡng tại các trường trung tâm.
Các trẻ béo phì, thừa cân bị bệnh nền.
Để đạt tiến độ tiêm chủng theo kế hoạch.
Ngành y tế và các quận huyện sẽ bố trí khoảng 18 đến 19 địa điểm tiêm chủng.